Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc không để người dân đứt cơm lạc muối.
Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 biến thể Omicron.
Di chứng hậu Covid-19 khó lường sau khi khỏi Covid-19.
Trung Quốc, rào phòng ngự bị chọc thủng ngay trước sự kiện trọng đại.
CDC Mỹ cảnh báo gia tăng trường hợp mắc bệnh dại liên quan đến dơi.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức trên kênh YouTube Sức khỏe và Đời sống.
Chúc quý vị ngày mới làm việc sảng khoái, tràn đầy hứng khởi.
Tôi là Thanh Thảo, rất vui khi được đồng hành cùng quý vị trong bản tin trưa nay 17 tháng 1.
Trong chiều tối ngày hôm qua, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc có buổi gặp mặt các lãnh đạo.
Nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, các tướng lĩnh và các lãnh đạo tỉnh thành khu vực miền Trung.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết, trong năm 2021, nhà nước đã xuất kho một lượng lương thực dự trữ kỷ lục.
Cùng hàng chục ngàn tỷ đồng ngân sách để hỗ trợ người dân vùng khó khăn, không để dân bị đứt cơm lạc muối.
Với nỗ lực ngoại giao vaccine, một lượng vaccine COVID-19 khổng lồ đã được đưa về Việt Nam.
Đến nay nước ta đã trở thành một trong sáu nước có tỷ lệ tiêm vaccine cao nhất.
Do đó, dù hiện nay số ca nhiễm COVID-19 còn cao, nhưng số người tử vong đã giảm thấp, cơ sở y tế không bị phá vỡ.
Trong bối cảnh dịch bệnh ảnh hưởng nặng nề, kinh tế xã hội đất nước tăng trưởng thấp.
Nhưng các chỉ tiêu quan trọng của kinh tế vĩ mô gần như thu ngân sách, xuất nhập khẩu vẫn đảm bảo, an sinh xã hội được đặc biệt quan tâm.
Theo Chủ tịch nước, năm 2021, nhà nước xuất kho một lượng lương thực dự trữ lớn kỷ lục để hỗ trợ cho người dân.
Cùng với đó là xuất ngân sách 76.000 tỷ hỗ trợ cho các vùng khó khăn.
Do đó dù đời sống kinh tế khó khăn, thu nhập giảm thấp nhưng đã không để người dân đứt cơm lạc muối.
Trong dịch bệnh, công tác thanh tra kiểm tra, điều tra xử lý vi phạm ở các địa phương, các cấp, ngành vẫn triển khai.
Theo Chủ tịch nước, không vì Covid-19 mà dừng lại việc phòng chống tiêu cực tham nhũng.
Đến nay, ngành tòa án đã xử hàng trăm vụ về vấn đề này.
Các vụ liên quan được xử lý nghiêm để răn đe, giáo dục đội ngũ cán bộ đảng viên.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc cho biết trong năm 2022, nhà nước sẽ bơm ra nền kinh tế 15 đến 16 tỷ USD.
Hỗ trợ phát triển, cố gắng giữ vững ổn định xã hội để đưa đất nước tiến lên trong bối cảnh đặc biệt khó khăn do Covid-19.
Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc vui mừng và biểu dương sự cố gắng của Đảng bộ và chính quyền các tỉnh miền Trung.
Đã đoàn kết quyết tâm đưa địa phương tiến lên, đóng góp vào sự phát triển vùng kinh tế trọng điểm miền Trung cả nước.
Tính đến thời điểm hiện tại.
Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại 9 tỉnh thành phố.
Mặc dù không biết tình hình Covid-19 dịp Tết Nguyên đán năm 2022 sẽ ra sao.
Tuy nhiên, số ca mắc Omicron nhập cảnh đều đã được kiểm soát.
Theo Bộ Y tế, đến hết ngày 16 tháng 1, Việt Nam đã ghi nhận 68 ca mắc COVID-19 do biến thể Omicron.
Đều là các ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại chính tỉnh thành phố.
Quảng Nam 27 ca, thành phố Hồ Chí Minh 30 ca, Hải Dương 1 ca, Hải Phòng 1 ca, Thanh Hóa 2 ca, Đà Nẵng 3 ca, Khánh Hòa 2 ca và Long An 1 ca.
Để chủ động giám sát, phát hiện sớm các trường hợp mắc biến thể Omicron.
Bộ Y tế đã đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo rà soát tất cả trường hợp nhập cảnh.
Từ ngày 28 tháng 11 có kết quả xét nghiệm SARS-CoV-2 dương tính.
Bằng phương pháp NAAT, Nucleic Acid Amplification Test, PCR.
Trong vòng 14 ngày kể.
Bộ Y tế cũng yêu cầu phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur.
Để đánh giá dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm gửi về các viện.
Để thực hiện xét nghiệm giải trình tự gen nhằm xác định biến thể Omicron.
Trường hợp ghi nhận người dương tính với biến thể Omicron thì tiếp tục rà soát.
Lấy mẫu xét nghiệm của những người tiếp xúc gần và có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2.
Trước đó gửi các viện vệ sinh dịch tễ, viện Pasteur để xét nghiệm, giải trình tự gen.
Xác định biến thể Omicron.
Các địa phương cũng cần tăng cường hệ thống giám sát ca bệnh có diễn biến.
Đặc điểm bất thường, số ca mắc diễn biến nặng hoặc nhập viện, tử vong tăng bất thường.
Theo thời gian, khu vực địa lý, đối tượng cụ thể.
Trên cơ sở đó, chủ động phối hợp với các viện vệ sinh dịch tễ Pasteur.
Lấy mẫu giám sát, nghiên cứu phát hiện biến thể biến chủng mới.
Bộ Y tế cũng tiếp tục nhấn mạnh việc tổ chức tiêm ngay lượng vaccine đã được phân bổ.
Để tăng tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín, trong đó chú ý tiêm những đối tượng.
Chưa tiêm hoặc chưa đủ liều trên địa bàn.
Ngoài ra cần triển khai tiêm vaccine liều bổ sung, tăng cường cho các đối tượng.
Nguy cơ theo hướng dẫn.
Bộ Y tế cũng đề nghị các địa phương nâng cao năng lực thu dung điều trị.
Của các cơ sở y tế trên địa bàn để thực hiện hiệu quả công tác khám chữa bệnh thông thường.
Và điều trị hồi sức tích cực covid mười chín, chỉ đạo các cơ sở y tế thực hiện nghiêm công tác.
Phân luồng, phân tuyển hiệu quả. Phân loại nguy cơ người bệnh ngay từ khi nhập viện.
Kịp thời cập nhật các hướng dẫn, phát đồ điều trị theo quy định của Bộ Y tế.
Sẵn sàng ứng phó với kịch bản biến chủng mới Omicron làm gia tăng các trường hợp phải nhập viện.
Một thông tin phải nói rất là đáng mừng dành cho bà con thành phố Hồ Chí Minh dịp giáp Tết Nguyên đán.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 1 là lần đầu tiên kể từ khi đại dịch Covid-19 bùng phát.
Ca tử vong trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh giảm xuống mức một con số.
Cùng với số ca mắc mới ngày càng giảm sâu, cuộc chiến chống dịch tại thành phố.
Đang diễn tiến khả quan.
Theo số liệu được công bố từ Bộ Y tế vào chiều ngày 16 tháng 1 cho thấy.
Trên địa bàn tp hcm có 289 trường hợp mắc mới COVID-19 và 15 trường hợp tử vong.
Tuy nhiên, số liệu chi tiết về các trường hợp tử vong chỉ ghi nhận 9 ca.
Trên địa bàn tp hcm, 6 ca còn lại là bệnh nhân được chuyển đến từ các tỉnh.
Tiền Giang 2 ca, Bình Dương 1 ca, Đồng Tháp 1 ca, Tây Ninh 1 ca, Vĩnh Long 1 ca.
Đây là lần đầu tiên kể từ khi đợt dịch thứ tư bùng phát vào giữa năm 2021.
Đến nay, số ca tử vong do Covid-19 gây ra đã giảm xuống mức một con số.
Còn nhớ cao điểm nhất của tình trạng tử vong ở thành phố được ghi nhận vào ngày 23 tháng 8.
Với 340 người tử vong do Covid-19.
Cuộc chiến chống dịch Covid-19 tại thành phố Hồ Chí Minh đã đạt được những thành quả khả quan.
2 tuần liên tiếp toàn thành phố đạt cấp độ 1 là vùng xanh trên bản đồ Covid-19.
Hiện chỉ còn 3 quận huyện ở cấp độ 2, vùng vàng là quận 1, huyện Cần Giờ và Nhà Bè.
Ở cấp phường xã có 60 trên 312 đơn vị ở cấp độ 2, còn lại cấp độ 1.
Phường xã giảm cấp độ, 18 địa phương tăng cấp độ dịch so với tuần trước.
Tuy nhiên, theo lãnh đạo Sở Y tế Thành phố Hồ Chí Minh, sự xuất hiện của biến chủng Omicron.
Đang là mối đe dọa mới đối với thành phố Hồ Chí Minh nói riêng và cả nước nói chung.
Tuần qua, thành phố đã phát hiện thêm 18 trường hợp nhập cảnh nhiễm biến chủng Omicron.
Tổng số bệnh nhân nhiễm biến chủng mới được ghi nhận trên địa bàn lên 30 trường hợp.
Đều là người nhập cảnh. Để chủ động ngăn chặn nguy cơ lây nhiễm ra cộng đồng.
Thành phố đang tiến hành xét nghiệm chủ động tất cả trường hợp nhập cảnh.
Giải mã trình tự gen đối với những ca phát hiện dương tính.
Tuy nhiên, vấn đề luôn có hai mặt khi người dân thở phào vì khỏi Covid-19.
Thì nhiều bệnh viện ở thành phố Hồ Chí Minh tiếp nhận hàng ngàn người đến khám.
Do xuất hiện những di chứng nguy hiểm sau khi khỏi Covid-19.
Trong đó không ít trường hợp phải can thiệp ngay và điều trị lâu dài.
Theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Anh Dũng, Phó Giám đốc Sở Y tế tp Hcm cho biết.
Tính đến ngày 11 tháng 1, thành phố có hơn 500.000 người mắc Covid-19.
Trong số này, hơn 300.000 người với các triệu chứng từ nhẹ, trung bình, nặng.
Đến nguy kịch đã khỏi bệnh. Do đó nhu cầu về chăm sóc sức khỏe.
Sau khi khỏi Covid-19 là vấn đề được ngành y tế tp hcm rất quan tâm.
Tiến sĩ bác sĩ Bùi Minh Thành, trưởng khoa phẫu thuật tim Bệnh viện.
Nhân dân Gia Định cho biết, trước đây bệnh nhân không mắc các bệnh gây tăng đông máu, cũng không tìm thấy.
Nhân gây tăng đông máu, ngoài tiền sử tăng huyết áp. Vấn đề đặt ra là sau khi mắc Covid-19.
Liệu trình kháng đông sẽ được áp dụng như thế nào? Nên sử dụng loại gì?
Được theo dõi như thế nào? Chuyên đề này cần phải có nhiều nghiên cứu lâm sàng.
Để giải quyết hậu quả thuyên tắc mạch sau khỏi Covid-19.
Bên cạnh đó, các bệnh nhân đã mắc COVID-19 nên cảnh giác với các triệu chứng.
Đau tức ngực, khó thở, mặc dù trước đó chưa từng bị bệnh tim, bác sĩ Thành khuyến cáo.
Tiến sĩ bác sĩ Phan Minh Hoàng.
Giám đốc Bệnh viện Phục hồi chức năng và Điều trị nghề nghiệp tp hcm.
Cũng thông tin, bệnh viện đã tiếp nhận 1.050 ca khám hậu Covid-19.
Với nhóm bệnh nhân từng mắc COVID-19 từ 30 đến 50 tuổi, không có bệnh lý nền.
Các bác sĩ vẫn ghi nhận các triệu chứng như rối loạn lo âu, rối loạn giấc ngủ.
Tiến sĩ bác sĩ Đỗ Trọng Ánh, giám đốc bệnh viện 1A cho rằng.
Việc điều trị hậu Covid-19 nên toàn diện, bao gồm cả tâm lý, tập luyện.
Điều trị nội khoa và dinh dưỡng.
Khỏi bệnh nên được tạo điều kiện tham gia công việc sớm ở mức độ vừa phải.
Với thời lượng ít hơn và được tạo điều kiện nghỉ ngơi khi thấy mệt.
Nghỉ ngơi thụ động quá dài sẽ khiến cho việc thu hồi chậm.
Mà ở không thì lại dễ sinh ra lo âu.
Ngược lại, làm việc sớm mà quá sức thì sẽ khiến cho bệnh nhân mệt đuối.
Bệnh viện điều trị COVID-19 Trưng Vương đã mở buồng khám hậu COVID-19 thuộc khoa khám bệnh.
Từ ngày 1 tháng 11 năm 2021.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Chiến, giám đốc bệnh viện, khẳng định sau khi bệnh.
Nhân đã qua giai đoạn cấp tính của Covid-19.
Có thể có một số hậu quả để lại, nhất là trên đường hô hấp.
Ví dụ, ở các ca thể nặng và nguy kịch trên phổi, có thể tổn thương dẫn đến xơ hóa phổi.
Với người có sẵn bệnh nền như nhóm bệnh tim mạch, tiểu đường.
Đặc biệt là hô hấp như là viêm phổi tắc nghẽn mãn tính, viêm phế quản mạn.
Khi Covid-19 xảy ra trên nền bệnh đó.
Có thể khiến cho tổn thương vốn có của họ trở nên nặng nề hơn.
Tiến sĩ bác sĩ Lê Thanh Chiến giải thích, vì vậy khi khỏi.
Covid-19 không phải là xong. Chúng tôi vẫn yêu cầu người bệnh sau khi xuất viện.
Cần tiếp tục theo dõi sức khỏe tại địa phương hoặc tiếp tục kết nối với chính bệnh viện của chúng tôi.
Cụ thể, tỉnh Quảng Ninh tạm dừng tiếp nhận xe chở mặt hàng hoa quả.
Thủy sản đông lạnh qua cửa khẩu, lối mở ở Móng Cái từ ngày 17 tháng 1 đến ngày 31 tháng 1.
Trước Tết Nguyên đáng.
Vào ngày 16 tháng 1, đại diện Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cho hay.
Đã đề nghị các tỉnh thành phối hợp hỗ trợ thông tin rộng rãi tới các doanh nghiệp.
Tạm dừng đưa xe hàng lên biên giới, đặc biệt với những mặt hàng dễ hư hỏng, khó bảo quản.
và chưa đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch covid mười chín.
Trước đó, cửa khẩu Bắc Luân 1-2 và lối mở cầu phao tạm km 3+4 thành phố Móng Cái.
Khôi phục thông quan từ ngày 10 tháng 1, cửa khẩu Bắc Phong Sinh, huyện Hải Hà.
Và cửa khẩu Hoành Mô, huyện Bình Liêu thông quan lại từ ngày 6 tháng 1.
Những ngày qua, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa qua các cửa khẩu.
Lối mở biên giới ở trên địa bàn tỉnh Quảng Ninh đã có chuyển biến bước đầu.
Tuy nhiên, rủi ro vẫn còn trong bối cảnh dịch Covid-19 diễn biến phức tạp.
Trong khi đó, năm nay người lao động Trung Quốc sẽ nghỉ Tết sớm hơn mọi năm.
Do nhà chức trách nước này yêu cầu người làm việc tại cửa khẩu, cảng biển tiếp xúc.
Với hàng hóa, nhóm rủi ro cao, phải cách ly bắt buộc 21 ngày trước khi rời nơi làm việc.
Để về quê đón Tết.
Phía Trung Quốc đã thông báo chính sách khống chế lượng phương tiện nhập khẩu qua Đông Hương.
Theo đó, tại cầu phao tạm km 3.
Chỉ cho nhập khẩu 50 xe mỗi ngày. Hiện các cửa khẩu lối mở Quảng Ninh vẫn còn tồn khoảng 1.500 xe hàng.
Tại Lào Cai, nhà chức trách thông báo tạm dừng tiếp nhận phương tiện chở trái cây tươi.
Đến cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành từ 0 giờ ngày 18 tháng 1 đến khi có thông báo mới.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai, lý do tạm dừng là để thực hiện về quy định phòng chống.
Dịch bệnh COVID-19 của phía Trung Quốc.
Ngoài ra, hiện tượng phương tiện vận chuyển trái cây tươi như thanh long, xoài, dưa hấu, mít.
Đang tồn ở cửa khẩu Lào Cai lên đến gần 1.000 xe và vẫn đang tiếp tục được đưa lên.
Từ các tỉnh với số lượng trên dưới 100 xe một ngày.
Với tình hình hiện tại, năng lực đáp ứng của các kho, bãi tập kết hàng hóa của cửa khẩu quốc tế.
Đường bộ số 2 Kim Thành đã quá tải và không thể tiếp nhận được thêm phương tiện đến tập kết chờ xuất khẩu.
Trước đó vào ngày 12 tháng 1, phía tỉnh Vân Nam Trung Quốc đã khôi phục lại hoạt động nhập khẩu.
Đối với các mặt hàng trái cây tươi từ cửa khẩu quốc tế đường bộ số 2 Kim Thành.
Tuy vậy, năng lực thông quan hàng hóa qua cửa khẩu này đối với các mặt hàng trái cây tươi rất hạn chế.
Từ ngày 12 tháng 1 đến ngày 15 tháng 1, khoảng 60 xe chở mặt hàng trái cây tươi được thông quan.
Trung bình từ 15 đến 20 xe một ngày.
Do vậy, bà con nên lưu ý thông tin để tránh chở hàng hóa về biên giới mà không được thông quan.
Trung Quốc và tình hình Covid-19 đang khiến cả thế giới quan tâm khi nước này năm nay đăng cai tổ chức.
Thế vận hội Olympic 2000.
Nhưng mới đây, Thâm Quyến.
Thành phố phía Nam Trung Quốc, đã ghi nhận ca cộng đồng đầu tiên nhiễm Omicron.
Ngay lúc này, chính thức Trung Quốc bước vào cuộc chạy đua mới nhằm khống chế biến thể siêu lây nhiễm Omicron.
Ngay trước thềm Tết Nguyên đán và Olympic cùng với Bắc Kinh, Thiên Tân.
Thủ đô Trung Quốc, nơi sẽ diễn ra Thế vận hội mùa đông 2022.
Đã ghi nhận ca cộng đồng đầu tiên nhiễm Omicron trước đó một ngày.
Hàng loạt biện pháp phòng chống dịch đã được áp dụng để phục vụ cho Thế vận hội.
Sự kiện sẽ diễn ra bên trong bong bóng cách ly.
Phát ngôn viên của chính quyền Bắc Kinh Su Hejian cho biết.
Tất cả các bộ ban ngành phải đảm bảo an toàn cho thủ đô và Olympic.
Trong khi đó, Phó Thủ tướng Trung Quốc Liu He đã cảnh báo về tình trạng bất ổn.
Ngày càng gia tăng xung quanh công tác kiểm soát dịch bệnh của Bắc Kinh trong lễ Tết và Olympic.
Đồng thời kêu gọi các quan chức củng cố các kế hoạch của mình.
Không những vậy, Trung Quốc đang duy trì chính sách Zero Covid.
Không Covid đã gây thách thức đối với các nhà sản xuất.
Và các chuỗi cung ứng toàn cầu khi các lệnh phong tỏa hạn chế ngăn chặn Omicron.
Đang tạo ra những đứt gãy mạnh hơn so với các làn sóng trước đây.
Theo tờ Financial Times, cuộc chiến của Trung Quốc trước bùng phát lây nhiễm do biến thể Omicron.
Sẽ gây đe dọa nguy cơ đối với chuỗi cung ứng toàn cầu, vốn đã ở trong tình trạng căng thẳng.
Trong thời gian qua, đe dọa hoạt động sản xuất, phân phối của rất nhiều mặt hàng.
Từ điện thoại thông minh cho tới các sản phẩm đồ gỗ nội thất.
Chính quyền Bắc Kinh vẫn rất quyết tâm ngăn chặn lây nhiễm COVID-19.
Không để xuất hiện dịch bệnh quy mô lớn trong bối cảnh Trung Quốc chuẩn bị tổ chức Thế vận hội mùa đông.
Thành phố Tây An, tỉnh Thiểm Tây đã bước vào tuần thứ ba của phong tỏa cứng.
Buộc 13 triệu người dân tại đây phải ở trong nhà.
Thành phố Cảng Thiên Tân cách thủ đô Bắc Kinh 100 km cũng như một số thành phố tại Hà Nam, Quảng Đông.
Nhà chức trách áp dụng hàng loạt các biện pháp mạnh tay để ngăn lây nhiễm, từ xét nghiệm bắt buộc cho tới phong tỏa.
Chính sách này là liều thuốc thử với nhiều tập đoàn đa quốc gia.
Nó cũng đặt ra câu hỏi liệu Trung Quốc có được sự chuẩn bị kỹ càng, bài bản hơn nhằm xử lý những vấn đề đứt gãy sản xuất so với làn sóng trước đây hay không?
Hà Nam là nơi cơ sở lắp ráp iPhone lớn nhất của tập đoàn Foxconn, đối tác chính của Apple.
Thiên Tân hay Chu Hải Quảng Đông, Trung Sơn Quảng Đông đều là những trung tâm sản xuất công nghiệp lớn đóng vai trò quan trọng với chuỗi cung ứng toàn cầu.
Giám đốc điều hành Safegraph, một công ty tư vấn chuyên về chuỗi cung có trụ sở tại Mỹ nhìn nhận.
Với Covid-19, dịp đón Tết năm mới âm lịch cùng với kỳ Olympic mùa đông đang tới gần, chúng ta có thể đang đứng trước một cơn bão hoàn hảo.
Các công ty đã có được sự chuẩn bị đối phó tốt hơn với lệnh phong tỏa ngắn hạn, nhưng phong tỏa diện rộng và kéo dài trong vài tuần sẽ gây ra đổ vỡ lớn.
Những dự báo về Trung Quốc và tình hình dịch đang chẳng mấy tích cực.
Chúng ta sẽ cùng hy vọng nước bạn sẽ sớm ổn định.
Khôi phục kinh tế bình thường mới để mọi câu chuyện thông thương thông quan đều được giải quyết.
Vừa qua, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh CDC Mỹ trong tuần đầu tháng 1 năm 2022 đã đưa ra khuyến cáo về việc gia tăng các trường hợp mắc bệnh dại từ dơi.
Sau khi ba người, trong đó có một trẻ em tử vong do bệnh dại chỉ trong vòng 5 tuần.
Theo báo cáo của CDC Mỹ, tổng số trường hợp mắc bệnh dại từ dơi vào năm 2021 là 5 trường hợp.
Nếu so với con số 0 trường hợp trong năm 2019 và 2020 thì rất đáng để lưu tâm.
theo cdc mỹ trong khoảng thời gian năm tuần từ cuối tháng chín đến đầu tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một ba người được xác nhận mắc bệnh dạy sau khi tiếp xúc trực tiếp với rơi và chết

Trong số này, có một người đã nhặt dơi bàn tay không và cả ba đều không được tiêm thuốc dự phòng sau khi phơi nhiễm PEP, vốn có thể ngăn ngừa bệnh dại phát triển nếu được tiêm trước khi phát hiện triệu chứng ban đầu.
Chúng ta đã trải qua nhiều nỗ lực nhằm giảm số người bị nhiễm dại mỗi năm, thế nhưng số ca mắc bệnh và tử vong gần đây là một lời nhắc nhở nghiêm túc rằng việc tiếp xúc với dơi có nguy cơ thực sự đối với sức khỏe. Bác sĩ.

Cho biết số lượng dơi bị dại được báo cáo trên toàn nước Mỹ vẫn giữ nguyên kể từ năm 2007, do đó số người chết gia tăng có thể do thiếu nhận thức về bệnh dại và những việc cần làm sau khi có nguy cơ phơi nhiễm.
Các triệu chứng ban đầu của virus dại có thể tương tự như bệnh cúm, bao gồm suy nhược cơ thể, sốt hoặc đau đầu.
Những người bị nhiễm cũng có thể cảm thấy khó chịu, châm chích hoặc ngứa ở những nơi bị cắn.
Sau đó, các triệu chứng có thể tiến triển thành lo lắng, lú lẫn, kích động, mê sảng, ảo giác và mất ngủ.
Theo CDC Mỹ, khi các triệu chứng của bệnh dại xuất hiện, khả năng cao sẽ dẫn đến tử vong do dơi có răng nhỏ nên vết cắn của chúng đôi khi không để lại dấu vết rõ ràng.
Nhưng virus dại vẫn có thể lây qua nước bọt.
Bị nhiễm bệnh, thường mất từ 3 tuần đến 3 tháng.
CDC Mỹ khuyến cáo mọi người cần tránh tiếp xúc trực tiếp với dơi.
Nếu đã tiếp xúc, cần lập tức rửa vết thương hoặc vị trí tiếp xúc bằng xà phòng và nước, sau đó liên hệ với cơ sở y tế để kiểm tra nguy cơ bệnh dại.
Trước đây đã có rất nhiều âm mưu về dơi và virus SARS-CoV-2 được đem ra mổ xẻ.
Song, đến thời điểm này, chúng ta có thể khẳng định chắc chắn dơi có khả năng lây bệnh dại cho con người.
Thưa quý vị, hiện nay biến thể Omicron vẫn là một ẩn số.
Số đang được các chuyên gia, nhà khoa học trên thế giới giải mã.
Hơn lúc nào hết, chủ động cập nhật những tin tức mới nhất về biến thể này mọi lúc trên kênh báo Sức khỏe và Đời sống.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Xin chào và hẹn gặp lại.